Nhằm củng cố thêm tư liệu để sớm hoàn thành dự án biên soạn lịch sử quan hệ Campuchia-Việt Nam.
Ngày 10 tháng 9, ông Keo Baphnun, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Bộ trưởng bên cạnh Thủ tướng Campuchia đã có chuyến thăm và làm việc tại Đồng Nai.
Đại diện Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban Đối ngoại Trung ương và lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã tiếp đoàn.
Đoàn đã đến thăm khu di tích đoàn 125, tiền thân của lực lượng vũ trang cách mạng đoàn cứu quốc nước Campuchia.
Tại ấp Suối Râm, xã Long Giao, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Dâng hoa dâng hương lên tượng đài khu di tích và thắp nén nhang thơm lên phần mộ 49 chiến sĩ Campuchia.
Nói chuyện thân mật với Ban Chỉ huy Sư đoàn 302 quân khu 7 tại khu di tích đoàn 125.
Ông Keba Pnum khẳng định mối quan hệ đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam Campuchia sẽ không gì có thể chia cắt.
Đồng thời cho rằng các thế hệ hôm nay và mai sau cần tiếp nối và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ này.
Cũng trong chương trình, đoàn đã đến thăm Tổng công ty Cao su Đồng Nai, thăm và làm việc với trường cao đẳng Lê Quý Đôn.